Chính phủ Bangladesh ngày 18 tháng 1 đã xác nhận sự xuất hiện biến thể mới JN1 của virus SARS-CoV-2 gây dịch COVID-19 ở quốc gia Nam Á này.
Phát biểu trước báo giới, bà Tamina Sirin, giám đốc Bệnh viện Dịch tễ Kiểm soát và Nghiên cứu Dịch bệnh, cho biết.
Chủng JN.1 được tìm thấy ở 5 bệnh nhân COVID-19 không đi du lịch và đây là lần đầu tiên sự xuất hiện biến thể JN.1 được xác nhận ở Bangladesh.
Cùng ngày, Tổng cục Dịch vụ Y tế trực thuộc Bộ Y tế Bangladesh đã đưa ra văn bản yêu cầu các cơ quan chức năng nước này.
Tiếp tục chương trình tiêm chủng ngừa COVID-19 với liều đầu tiên, thứ hai và tăng cường.
Trước đó, chính phủ Bangladesh đã lên kế hoạch cung cấp 250 triệu liều vaccine ngừa COVID-19.
Một nửa số liều vaccine này sẽ được sử dụng để tiêm liều thứ tư cho người dân nước này trong năm nay và số còn lại sẽ được tiêm vào năm 2025.
Đợt tiêm chủng mới sẽ ưu tiên những người lao động ở tuyến đầu.
Và những cá nhân có vấn đề về sức khỏe.
Tổ chức Y tế Thế giới WTO mới đây đã phân loại chủng JN.1 là biến thể được chú ý riêng do chủng này lây lan ngày càng nhanh chóng trên toàn cầu.